Thưa quý vị, lợi dụng ngày Tết, hai đối tượng người nước ngoài đã vận chuyển số lượng lớn ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam tiêu thụ.
Cả hai vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Ngày hôm qua tại địa bàn bản Phiêng Khọc, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sồng Tồng Sò và Sồng Téng.
Đều trú tại bản Phà Đéng, huyện Mường Quắn, tỉnh Hủa Phan Lào, đang vận chuyển trái phép ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 12 kg nhựa cây thuốc phiện và 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, lợi dụng ngày nghỉ Tết Nguyên đán của Việt Nam, mang số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện và bắt giữ.
Sáng nay, Công an thành phố Sóc Trăng tiếp nhận tin báo có một đối tượng sử dụng súng đe dọa chủ tiệm vàng Thanh Tâm tại phường 1 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng cướp một sợi dây chuyền vàng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an thành phố Sóc Trăng truy bắt nhanh đối tượng.
Qua điều tra, đối tượng tên là Tăng Minh Phúc, sinh năm 1993, trú tại Mỹ Thuận, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, thu giữ một sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng 1,5 lượng, một khẩu súng bắn đạn cao su.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục củng cố hồ sơ, làm rõ vụ việc, xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục làm rõ sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm trên cả nước.
Trong diễn biến mới nhất, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ xác lập các chuyên án để tập trung lực lượng.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh triệt phá các đường dây tội phạm đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Tại hai trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Sau khi xác định rõ vai trò, phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng trong các chuyên án.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo triển khai kế hoạch phá án, tổ chức bắt giữ 23 đối tượng liên quan tại hai trung tâm đăng kiểm.
Gồm Trung tâm đăng kiểm 6004D, phường Tân Biên do Lương Minh Tú làm giám đốc và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D, phường Phước Tân.
Thành phố Biên Hòa do Nguyễn Ngọc Minh làm giám đốc.
Khám xét nơi làm việc của các đối tượng tại hai trung tâm đăng kiểm này.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng liên quan đến hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, Lương Minh Tú, giám đốc trung tâm đăng kiểm 6004D khai nhận.
Đã chỉ đạo bàn bạc, thỏa thuận với 8 đăng kiểm viên và nhân viên có xe quen dẫn mối đến đăng kiểm tại trung tâm 6004D.
Ngoài số tiền đóng phí đăng kiểm, phí đường bộ theo quy định nộp vào cho kế toán.
Đối với các xe đăng kiểm và có các vi phạm về các lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thì bắt buộc các chủ xe phải đưa thêm tiền.
Đăng kiểm bên đây là chỉ leo lên và theo nhân viên là kêu bật xi nhan đèn để cho ảnh kiểm tra vậy thôi. Và cũng có đưa tiền bồi dưỡng cho anh 500. Lý do sao là phải đưa tiền bồi dưỡng 500? Dạ không, tại vì đưa theo yêu cầu thôi. Dạ chứ ngoài ra xe thì không lỗi gì nhưng.
Ví dụ là có người quen gửi cho em làm thì em phải nhận cái giá này, rồi em đưa cho anh Tú rồi em chia cho anh em nữa.
Anh là một kiểm định viên thì anh thấy là cái việc mà khi các anh nhận tiền như vậy thì cái việc đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Đối với các phương tiện khi lưu thông ở ngoài đường sau khi kiểm định có an toàn không?
Dạ, theo em là không an toàn.
Lý do là mình đã nhận tiền mình bỏ qua những cái lỗi như thế thì nó gây mất an toàn giao thông cho xã hội.
Và em thấy em nhận thức cái hành vi của em là nó sai trái.
Em hối hận, em hối hận lắm.
Theo điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Nhiều đăng kiểm viên và nhân viên đăng kiểm của hai trung tâm đăng kiểm trên.
Đã nhận tiền hối lộ của một số cá nhân tổ chức để bỏ qua những lỗi về tiêu chuẩn kỹ thuật.
Của xe cơ giới để được cấp giấy chứng nhận kiểm định an toàn và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ đấu tranh là mở rộng để rồi là làm sao là đảm bảo cái việc là xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Và sẽ cảnh tỉnh cho cái việc các cái đối tượng đăng kiểm này để làm lan tỏa những cái này.
Để cho là làm sao đó để là bà con nhân dân là được cái sự công bằng. Những.
Cái trường hợp mà vì những cái đối tượng này mà những cái xe quá khổ quá tải rồi những cái xe không đảm bảo yêu cầu vẫn được lưu thông.
Thì là sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái trật tự an toàn giao thông nói riêng và trật tự xã hội nói chung.
Bước đầu xác định từ tháng 1 năm 2022 cho đến tháng 12 năm 2022, đăng kiểm viên và nhân viên đăng kiểm của Trung tâm đăng kiểm 6004D.
Đã nhận số tiền hối lộ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong đó, riêng Lương Minh Tú thừa nhận đã nhận số tiền hối lộ.
Khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Còn tại trung tâm đăng kiểm 6005D, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, từ năm 2017 đến ngày bị bắt.
Nguyễn Ngọc Minh, giám đốc trung tâm đăng kiểm này đã chỉ đạo các đăng kiểm viên chủ động gợi ý, yêu cầu các chủ phương tiện.
Đến đăng kiểm phương tiện cơ giới, chung tiền từ 100.000 đồng đến 400.000 đồng để được bỏ qua các lỗi không đạt chuẩn về tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thì các đăng kiểm viên còn nhận tiền bôi trơn trực tiếp từ các chủ xe khoảng hơn 5,4 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt 23 đối tượng.
Để tạm giam về hành vi nhận hối lộ, trong đó 4 đối tượng về hành vi đưa hối lộ.
Đảm bảo xăng dầu trong dịp Tết Nguyên đán, những cây xăng ngừng bán đều bị kiểm tra xử lý.
Ngày hôm nay, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước tiếp tục xử phạt một cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước có hành vi ngưng bán hàng khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Cụ thể vào ngày hôm qua, đội quản lý thị trường số 1 kiểm tra chi nhánh công ty cổ phần xăng dầu khí Ngọc Phương Nam.
Có địa chỉ tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm kiểm tra, đơn vị chức năng phát hiện doanh nghiệp này có hành vi ngưng bán hàng khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền chấp thuận bằng văn bản.
Đội quản lý thị trường số 1 sau đó đã lập hồ sơ xử phạt đối với hành vi vi phạm nói trên.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo báo cáo mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 7 ngày nghỉ Tết.
Toàn quốc xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 89 người và bị thương 111 người.
Đường bộ đã xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông.
Làm tử vong 85 người.
Bị thương 109 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 4 người, bị thương một người.
Đường thủy xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại An Giang làm bị thương một người.
Đa phần các vụ tai nạn giao thông đều xuất phát từ lỗi của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Như đi không đúng chiều đường, phần đường, làn đường quy định, không chú ý quan sát.
Chuyển hướng không đúng quy định, không chấp hành quy định nhường đường tại nơi giao nhau.
Điểm đáng chú ý, nguyên nhân tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Xảy ra đã giảm sâu so với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm 2022 và năm 2021.
Giao thông Hà Nội những ngày nghỉ Tết không xuất hiện tình trạng ùn tắc chen lấn.
Tuy nhiên, bắt đầu từ chiều ngày hôm qua thì hình ảnh này đã xuất hiện trở lại trên các tuyến đường ở Hà Nội.
Đặc biệt là các tuyến cửa ngõ khi mà người dân quay lại thủ đô để tiếp tục công việc vào sáng ngày mai.
Ngay từ đầu giờ chiều.
Lượng phương tiện trên một số tuyến đường vào trung tâm thành phố Hà Nội đã gia tăng.
Các phương tiện chủ yếu là xe ô tô cá nhân và xe máy.
Thưa quý vị, vào cuối giờ chiều, lưu lượng phương tiện tại tuyến đường Giải Phóng tăng đột biến.
Do các phương tiện từ tuyến quốc lộ 1A cũ cũng như tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ đổ về đây lớn.
Để phân làn, phân luồng giúp các phương tiện di chuyển thuận lợi hơn. Thì
Ngay từ đầu giờ chiều, lực lượng chức năng đã được bố trí tại các ngã tư để điều tiết giao thông.
Tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ. Tại trạm soát vé, các phương tiện lưu thông bình thường.
Đại diện trạm cho biết trên tuyến không xảy ra tình trạng ủn tắc do những ngày trước đó.
Mùng 3 và mùng 4, lượng phương tiện lớn đã quay trở lại Hà Nội.
Trong ngày mùng 5, lượng phương tiện có tăng, tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Hôm nay là ngày mùng 5 Tết thì với qua cái quá trình theo dõi thực tế.
Thì như vậy là cái lưu lượng đã đang giải rất là đều từ ngày mùng 2 Tết cho đến ngày mùng 4 và hôm nay ngày mùng 5.
Thì chúng tôi đánh giá rằng lưu lượng cũng sẽ tăng trong cái thời gian từ 16 giờ cho đến 21 giờ trong ngày hôm nay.
Nhưng mà cái mức độ theo tôi nghĩ rằng nó sẽ cũng không tăng quá cao.
Mà ở góc độ là có thể đạt so với ngày bình thường có thể tăng khoảng độ.
50%. Và cái việc mà chúng tôi là với nếu như không xảy ra cái sự va chạm trên tuyến thì có thể là lưu thông trên tuyến có thể là ổn định.
Nhưng mà chúng tôi vẫn lo lắng cái việc có thể xảy ra ùn tắc ở trên vành đai 3.
Tình trạng ùn, các phương tiện di chuyển chậm xảy ra tại điểm cuối của cao tốc Pháp Vân nối vào trung tâm thành phố.
Tại các điểm này, lực lượng đều được bố trí để phân làn, phân luồng, xử lý sự cố.
So với chiều ngày qua thì cái lưu lượng phương tiện chiều ngày hôm nay thì là cũng đã giảm hơn so với ngày hôm qua.
Và có thể dự kiến là trong từ giờ đến tối nay thì lưu lượng phương tiện cũng sẽ tập trung đông ở các cái tuyến cửa ngõ.
Đặc biệt là cái khu vực nút giao Giải phóng Pháp Vân và Pháp Vân quốc lộ 1B.
Thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng để mà điều tiết, để mà phòng ngừa cái ùn tắc giao thông để phục vụ nhân dân đi lại.
Thông suốt và an toàn.
Tuyến vành đai ba trên cao hướng từ Thanh Trì về Nội Bài.
Vào cuối giờ chiều, chưa xảy ra tình trạng ùn tắc, phương tiện ô tô di chuyển một cách thuận tiện.
Còn theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cho biết số ca khám cấp cứu do tai nạn pháo hoa, pháo nổ.
Trong những ngày nghỉ Tết năm nay tăng đột biến so với cùng kỳ năm ngoái.
ba trăm bảy mươi bảy ca khám cấp cứu do tai nạn pháo hoa pháo nổ trong những ngày nghỉ tết năm nay tăng đột biến so với cùng kỳ năm ngoái

Trong khi đó thì có 31 ca khám cấp cứu tai nạn do vũ khí, vật liệu nổ khác, tăng 24%, 19 ca phải nhập viện, 2 ca tử vong.
Ngoài ra có 570 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn, rối loạn tiêu hóa, 4 ca tử vong do ngộ độc thuốc trừ sâu.
Về tai nạn do đánh nhau, trong kỳ nghỉ Tết Quý Mão, trung bình mỗi ngày có 500 ca khám cấp cứu, 9 trường hợp đã tử vong.
Để đảm bảo nguồn cung xăng dầu cho dịp Tết thì Bộ Công Thương đã yêu cầu các đơn vị tăng nhập khẩu.
Bên cạnh đó, những ngày qua thì lực lượng quản lý thị trường đã liên tục triển khai hoạt động kiểm tra, kiểm soát thị trường trong nước, trong, trước và sau Tết Nguyên đán.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương về việc tăng cường giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Ngày 25 tháng 1 tức mùng 4 Tết.
Tổ công tác của Tổng cục Quản lý thị trường đã trực tiếp giám sát tình hình cung ứng xăng dầu trên địa bàn các tỉnh thành phố.
Như Hà Nội, Hà Nam, Hưng Yên, Hải Dương, Hải Phòng, kết hợp kiểm tra tình hình trực Tết của lực lượng tại các tỉnh thành phố.
Trong quá trình giám sát, tổ công tác tập trung vào giám sát tình hình chấp hành pháp luật kinh doanh xăng dầu của các cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Trong đó chú trọng giám sát việc chấp hành nghĩa vụ và các quy định tại nghị định của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu.
Phạm vi giám sát là các cửa hàng, đại lý kinh doanh xăng dầu lọc trên tuyến quốc lộ 1A cũ đi qua các tỉnh thành phố Hà Nội, Hà Nam, Hưng Yên.
Và các hàng xăng dầu dọc quốc lộ 5 đi qua các tỉnh thành phố như là Hải Dương, Hải Phòng.
Đại diện các cục, đội quản lý thị trường trên địa bàn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hải Dương cho biết.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán, công chức quản lý thị trường các tỉnh thành phố đã tăng cường hoạt động giám sát kiểm tra.
Đối với các cơ sở kinh doanh xăng dầu trên địa bàn được phân công quản lý và tổ chức phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm.
Theo thống kê nhanh của Bộ Công Thương thì dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, các địa phương đã chủ động trong công tác quản lý thị trường.
Ban hành kế hoạch bảo đảm nguồn cung hàng hóa trong dịp Tết Nguyên đán.
So với năm 2022 thì lượng hàng hóa dự trữ đã tăng từ 10 đến 30% lượng cung hàng hóa theo từng nhóm hàng, đáp ứng nhu cầu tiêu thụ của người dân.
Hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại tiếp tục là những địa điểm được người tiêu dùng lựa chọn.
Một số siêu thị mở cửa xuyên Tết nên đảm bảo nguồn hàng cung ứng ra thị trường không bị gián đoạn, không có hiện tượng thiếu hàng sốt giá.
Tại một số chợ dân sinh thì ngay từ mùng 2 Tết, nhiều quầy bán hàng và thực phẩm như là thịt, cá, trứng, hoa quả.
Rau xanh đã được tiểu thương mở bán trở lại. Đến ngày 4 Tết thì hầu hết các chợ dân sinh đều hoạt động bình thường.
Giá của một số loại rau củ tăng nhẹ tại một số điểm chợ, nhưng nguồn cung rau củ quả dồi dào, đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Dự báo trong các ngày tiếp theo thì giá cả hàng hóa sẽ trở lại ổn định.
Cơ quan quản lý tiếp tục theo dõi sát diễn biến cung cầu thị trường, giá cả, chủ động các giải pháp bình ổn thị trường.
Đảm bảo cân đối nguồn cung cầu, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, gián đoạn nguồn hàng gây tăng giá đột biến.
Nhất là với mặt hàng thực phẩm tươi sống như là thịt lợn, thịt gia cầm hay là thủy hải sản.
Thưa quý vị, những ngày đầu năm mới thì tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang của thành phố Đà Nẵng đã trở nên vắng lặng.
Chỉ vài tàu ở các tỉnh bạn cập bến để tiếp nhận nhiên liệu, nhu yếu phẩm chuẩn bị cho chuyến ra khơi tiếp theo.
Ngư dân ở đây cho biết năm nay sức mua thấp.
Lượng cá dự trữ trong năm còn tồn đọng so với mọi năm.
Cộng thêm thời tiết bất thường nên chưa tạo được động lực để họ vươn khơi bám biển sớm.
Đoàn tàu lưới vây đánh bắt cá xa bờ tỉnh Bình Định vừa cập bến để bán hải sản và tiếp nhận thêm nhiên liệu cho chuyến ra khơi kế tiếp.
Chủ tàu cho biết đoàn tàu ra khơi từ hôm 29 Tết.
Qua 5 ngày đánh bắt trên biển, tàu nào cũng trúng đậm cá mực ngày đầu năm.
Riêng tàu anh Dũng thu về hơn 2 tấn, bán được hơn 400 triệu đồng.
Các thuyền viên ai cũng phấn khởi tranh thủ lấy dầu, đá để đi thêm vài chuyến nữa.
Theo tìm hiểu của phóng viên, ngoài đoàn tàu tỉnh Bình Định vươn khơi bám biển trong những ngày Tết.
Thì phần lớn tàu của các tỉnh, kể cả tàu cá Đà Nẵng.
Vẫn còn neo đậu.
Tại bến chưa chuẩn bị cho chuyến đánh bắt đầu năm.
Nhiều ngư dân cho biết, năm nay thời tiết bất thường, rét đậm.
Nên đa số ngư dân còn do dự chọn ngày ra quân đánh bắt.
Riêng đoàn tàu nghề lưới cản, sau chuyến đi dài ngày xuyên Tết.
Thì đến ngày 16 âm lịch mới ra khơi trở lại.

nhiều ngư dân cho biết năm nay thời tiết bất thường rét đậm nên đa số ngư dân còn so dự chọn ngày ra quân đánh bắt
Tại Bình Định, vào những ngày đầu năm mới thì người dân địa phương và hàng ngàn du khách đã đổ về huyện Tuy Phước.
Để cổ vũ cho lễ hội đua thuyền truyền thống bên bờ sông Gò Bồi.
Đây là hệ lễ hội truyền thống diễn ra hàng năm với sự tham gia của trên 60 vận động viên thuộc các xã như là Phước Thuận, Phước Sơn, Phước Hòa, Phước Thắng.
Trong các nội dung sõng câu bơi dầm nam cự ly là 800 m, sõng câu bơi dầm nữ cự ly 400 m.
Đua thuyền tập thể nữ cự ly 800 m và đua thuyền tập thể nam cự ly là 1.600 m.
Kết quả giải nhất nội dung đua thuyền tập thể nam thuộc về đội xã Phước Hòa và giải nhất đua thuyền tập thể nữ thuộc về đội thôn Tân Giản, xã Phước Hòa.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao các giải cá nhân cho các vận động viên.
Tại thành phố ngàn hoa Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng, do ảnh hưởng của thời tiết thì năm nay hoa mai anh đào đã nở rực rỡ đúng vào dịp Tết Nguyên đán.
Chính vì vậy, rất đông du khách đã tìm đến Đà Lạt để du xuân, ngắm cảnh và chụp ảnh cùng hoa anh đào.
Mai anh đào là loài hoa đặc trưng của Đà Lạt và cũng là loài hoa người dân và du khách ngóng chờ vào mỗi dịp cuối năm.
Hàng năm, loài hoa này thường nở trước hoặc sau thời điểm Tết Nguyên đán.
Thế nhưng năm nay, mai anh đào đồng loạt nở rực rỡ khắp các nẻo đường, thu hút đông đảo du khách tham quan chiêm ngưỡng, tạo nên khung cảnh tươi đẹp và vô cùng lãng mạn.
Tết vừa rồi thì em cũng có dự định là đi lên đây để ôn lại cái kỷ niệm.
Nhưng mà thường là mọi năm thì không có cái hoa anh đào nó nở.
Nhưng mà năm nay thì thấy mấy bạn lên chụp hình đẹp quá với review nhiều quá nên là em cũng tò mò em vô và cũng kiếm đường thì cũng dễ thôi.
Ngay khi đặt chân lên đèo Pren, du khách dễ dàng bắt gặp mai anh đào ở hai bên đường.
Còn trong trung tâm thành phố, từ ngõ nhỏ cho tới đường lớn hay ở trong vườn nhà người dân.
Bất kỳ đâu, hoa đào đều nở rộ một màu hồng tươi thắm.
Ngoài ra, thay vì tập trung tới những khu điểm du lịch truyền thống như trước đây.
Khách du lịch năm nay có xu hướng tìm đến các địa điểm mới lạ, trải nghiệm thực tế gắn liền với thiên nhiên.
Hoặc cuộc sống sản xuất rau hoa của người dân Đà Lạt.
Với mong muốn.
Tìm kiếm sự bình yên sau một năm lao động vất vả.
Thấy Đà Lạt sống nó chậm rãi, dễ sống hơn ở dưới quê em.
Với cả em làm ở Sài Gòn thì nó tấp nập quá, nó tìm một chỗ gọi là nó sống từ từ.
Cho nó thư giãn xíu.
Cái chả dầu ở trên đây em thấy có nhiều người review về đây.
Nó sống lành mạnh với cả có nhiều chỗ chơi hay với cả nhiều quán cà phê đẹp.
Ghi nhận tại Đà Lạt, những ngày qua.
lượng du khách liên tục đưa vào đường đưa vào đường đưa vào đường đưa vào đường

Bên cạnh du khách đến từ các tỉnh thành trên cả nước.
Thì còn có đông đảo người dân từ các huyện trong tỉnh Lâm Đồng đến Đà Lạt.
Vào một số giờ cao điểm buổi trưa và buổi chiều tối.
Một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng ùn ứ cục bộ.
Tuy nhiên, nhờ có mặt phân luồng kịp thời của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nên tình trạng ách tắc không xảy ra.